Phú Cường là xã vùng cao của huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, kinh tế chậm phát triển.
Chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp như là trồng ngô, khoai sắn.
Toàn xã có hơn 1.500 hộ, gần 7.500 nhân khẩu, sinh sống ở 11 khu dân cư.
Đang trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt hợp vệ sinh trầm trọng.
Dẫn đến lo ngại của người dân về vấn đề sức khỏe.
Trên địa bàn xã Phú Cường chưa có một công trình cung cấp nước sạch tập trung đủ tiêu chuẩn được xây dựng.
Người dân chủ yếu sử dụng nguồn nước lấy từ khe núi dẫn về, chảy qua nhiều nơi khác nhau.
Vài năm trở lại đây, nguồn nước ngày một ô nhiễm, nước thải sinh hoạt, chăn nuôi, sản xuất lại không được thu gom, xử lý.
Cá biệt, nhiều người dân làm nương rẫy sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Có nơi bà con còn dùng thuốc diệt cỏ để tiết kiệm thời gian, dẫn đến việc nguồn nước bị ô nhiễm nặng nề.
Cái điều kiện mà sử dụng cái nguồn nước không hợp vệ sinh như hiện nay.
Của người dân thì nó sẽ kéo theo một loạt những cái tình trạng về bệnh tật cho người dân về lâu về dài.
Trước mắt thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái bệnh cấp tính, ví dụ như tiêu chảy, rồi là lị, rồi là tả.
Xây cái bể tập trung thì hiện nay chúng tôi nói thật với là chưa có một cái bể tập trung để mà cung cấp đến các xóm, các thôn, các khu dân cư.
Chúng tôi chưa.
Tới đây thì cũng mong sao cấp trên cái phần kiến nghị thì đề nghị với cấp trên là nghiên cứu xem xét, tạo điều kiện để bà con dân là có được cái bể để mà cung cấp cái dòng chảy, cung cấp nước sinh hoạt đảm bảo về cái vệ sinh môi trường cho bà con dân trên địa bàn xã.
Trước thực trạng trên, chính quyền xã đã tích cực tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức bảo vệ, giữ gìn các mạch nước ngầm hiện có.
Chính quyền cũng vận động các hộ sinh sống tại khu vực đầu nguồn nước, tạo điều kiện hỗ trợ người dân xóm dưới.
Được sử dụng nước.